Trên thực tế cho đến nay, sự cố đầu tiên vẫn chưa được khắc phục xong thì đã xảy ra sự cố thứ hai.
Khiến cho thời hạn hoàn tất khắc phục sự cố trên tuyến cáp quang AAG phải chậm hơn so với dự kiến ban đầu.
Dự kiến phải đến ngày 6 tháng 9, sự cố trên tuyến cáp S1G mới bắt đầu được khắc phục và phải mất gần một tuần.
Đến ngày 11 tháng 9, sự cố này mới có thể khắc phục hoàn toàn và lưu lượng kết nối Internet từ Việt Nam đi quốc tế qua tuyến cáp AAG mới có thể khôi phục lại bình thường.
Trong thời gian tuyến cáp quang AAG.
Gặp sự cố, người dùng internet tại Việt Nam sẽ gặp khó khăn khi truy cập vào các trang web, dịch vụ đặt tại nước ngoài.
Tuy nhiên, sự cố chỉ xảy ra với các liên lạc ở quốc tế, còn với các dịch vụ trang web đặt máy chủ trong nước không bị ảnh hưởng bởi sự cố này.
AAG là tuyến cáp quang quốc tế nối liền châu Á và Mỹ thông qua Thái Bình Dương.
Được nhiều nhà cung cấp dịch vụ mạng tại Việt Nam sử dụng như VNPT, Viettel, FPT.
Có độ dài hơn 20.000 km.
AAG là một trong những hệ thống cáp ngầm xuyên đại dương.
Lớn nhất thế giới.
Tuy nhiên, kể từ khi đưa vào sử dụng từ tháng 11 năm 2009.
Tuyến cáp quang này liên tục gặp sự cố.
Chủ yếu xảy ra ở phân đoạn nối giữa Hồng Kông, Trung Quốc và Singapore.
Trong một thập kỷ qua, trung bình mỗi năm tuyến cáp quang này lại gặp sự cố ít nhất một vài lần.
Gây không ít khó khăn và bất tiện cho người dùng internet tại Việt Nam và khu vực Đông Nam.
Á. Mạng xã hội Facebook mới đây đã xác nhận có thể sẽ bỏ chức năng công khai lượt thích.
Đối với những chia sẻ trên trang cá nhân của.
Đồng thời sẽ thêm lựa chọn cho người sử dụng đối với chức năng nhận diện khuôn mặt.
Nhằm bảo vệ tốt hơn quyền riêng tư.
Người đại diện của mạng xã hội lớn nhất thế giới này cho biết.
Facebook đang xem xét sẽ không công khai lượt thích nhằm giảm áp lực đối với người sử dụng.
Giúp họ tập trung hơn vào nội dung chia sẻ.
Từ đầu năm 2019, Facebook đã thử nghiệm không công khai lượt thích trên Instagram.
Tại một số quốc gia.
Theo đó, chỉ chủ tài khoản mới có thể biết số lượt thích.
Theo Facebook, việc bỏ bộ đếm lượt thích sẽ giúp giải tỏa tâm lý cho người dùng.
Loại bỏ suy nghĩ so sánh lượt thích, khuyến khích họ chia sẻ nhiều hơn.
Một chức năng mới được Facebook bổ sung và đã được áp dụng là chức năng nhận diện khuôn mặt.
Sẽ mặc định ở chế độ tắt và người dùng có thể tùy chọn bật hoặc tắt chức năng này.
Đây là chức năng được Facebook phát triển cách đây gần 2 năm.
Không chỉ giúp người dùng dễ dàng gắn bạn bè trên các bức ảnh.
Mà còn giúp cảnh báo người dùng nếu ảnh của họ được một ai đó đưa lên mạng Facebook.
Giảm bớt giấy tờ tùy thân.
Đơn giản hóa các thủ tục liên quan đến giấy tờ hộ tịch để thuận tiện cho người dân.
Và thống nhất cho công tác quản lý dân cư là một trong những mục tiêu quan trọng.
Để xây dựng đề án quản lý dân cư đã được chính phủ giao các bộ ban ngành triển khai.
Tuy nhiên, trong thực tế thì tại nhiều địa phương, cùng với sự phát triển không ngừng của kinh tế xã hội.
Hoạt động của người dân cư trú còn nhiều diễn biến phức tạp.
Sự biến động lớn về số lượng hộ khẩu gây ra những khó khăn.
Tác động trực tiếp đến công tác quản lý của các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Xuất phát từ thực tế đó thì nhiều ý tưởng về việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Để xây dựng mô hình tổ dân phố điện tử đã ra đời.
Mô hình này đang được xem là giải pháp có tác động tích cực để thay đổi thói quen.
Từng bước tiếp cận công nghệ mới đến người dân.
Nâng cao hiệu quả hoạt động trong thực hiện xây dựng chính quyền điện tử.
Hiện mô hình này đã được triển khai trên nhiều địa bàn thuộc thành phố Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đây là những hình ảnh sinh hoạt tri bộ sôi nổi ở tổ dân phố số 7.
Phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã từ lâu, những nội dung sinh hoạt đều được trình bày sinh động bằng máy chiếu.
Thay vì chỉ cầm nghị quyết người đọc, người ghi chép như trước kia.
Thì nay chi bộ tổ dân phố số.
Bảy đã xây dựng hẳn một nghị quyết ứng dụng công nghệ thông tin.
Để đổi mới sinh hoạt, giao cho từng nhóm chuẩn bị các chuyên đề, trình chiếu để thảo luận.
Nhờ đó mà nhiều ý tưởng hay, cách làm mới đã ra đời.
Sự trì trệ dần được đẩy lùi bằng tinh thần chủ động sáng tạo được phát huy.
Trước hết là chi bộ đã mạnh dạn áp dụng công nghệ mới vào hoạt động của chi bộ.
Thứ nhất là nó là cái ưu việt của kỹ thuật vào trong thực tế.
Cái thứ hai là.
Đảng viên cũng thấy tiếp thu cặn kẽ hơn, chi tiết hơn và có hiệu quả giáo dục tốt hơn.
Bởi vì hệ thống được nhiều vấn đề trong hoạt động của chi bộ.
Để mà mọi người tập trung trong cái việc là sinh hoạt chi bộ nó có hiệu quả.
Thì cần phải ứng dụng công nghệ thông tin để mà mình trình bày trên cái màn hình.
Thì sẽ thu hút cái sự chú ý của đảng viên.
Và như vậy nó hiệu quả hơn nhiều so với cái việc.
Mình cứ đọc nghị quyết hay là mình nói thì người ta nhiều khi người ta không chú ý lắng nghe.
Hiệu quả nó thấp.
Chúng tôi có áp dụng cái ngoài cái trình báo anh rồi.
Thì chúng tôi có sử dụng cả cái quay những cái video clip vui.
Ví dụ như là cái hoạt động về văn nghệ chẳng hạn, thể dục thể thao.
Cũng đưa chen vào cái đấy, đưa cái vị hình ảnh lên là cũng làm thu hút cái sự chú ý của đảng viên khi mà ngồi họp.
Không chỉ là trong sinh hoạt tri bộ.
Việc quản lý các vấn đề của tổ dân phố cũng được đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Thay cho việc quản lý bằng sổ sách theo cách làm truyền thống hàng chục năm qua.
Vốn đã nảy sinh nhiều bất cập.
Để làm được điều này có đóng góp không nhỏ của ông Lê Thanh Mẽ.
Tổ dân phố số 7, phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi nghỉ hưu chưa đầy một năm.
Ông Lê Thanh Mẽ đã nhận nhiệm vụ làm tổ phó tổ dân phố số 7.
Phường Đức Thắng, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Với kiến thức về công nghệ thông tin tích lũy được trong thời gian công tác của mình.
Ông Mẽ đã cùng với những cán bộ trong tổ dân phố.
Nhận trách nhiệm làm chủ chương trình ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào xây dựng cơ sở dữ liệu dân cư ở tổ dân phố.
Ông và các cán bộ tổ dân phố đã thành lập nhóm đi thẩm tra lại các dữ liệu dân cư.
Để thực hiện vẽ bản đồ số của toàn bộ khu dân cư.
Bằng các phần mềm AutoCAD, Excel trên máy tính.
Hệ thống cơ sở dữ liệu về dân cư của.
Ông xây dựng rất chi tiết, gồm địa chỉ nhà, diện tích nhà.
Số tầng nhà, số nhân khẩu, tên tuổi, công việc.
Bên cạnh đó, ông Mẽ còn phối hợp với công an phường.
Để kiểm tra lại nhân khẩu, hộ khẩu, lấy số liệu đó đưa vào sổ dữ liệu.
Bổ sung thêm để hoàn thiện dần.
Qua đó giải quyết bài toán nan giải mỗi đợt phức tạp trong đợt tổng điều tra dân số.
Công tác quản lý dân cư được rút gọn.
Nhờ đó trở nên minh bạch, sáng rõ, logic và hiệu quả hơn.
Tránh được những nhầm lẫn về số liệu theo cách quản lý ghi chép sổ sách trước đây. Thứ nhất là tôi là người cũng có thể nói là có một chút kiến thức về công nghệ thông tin. Và trước đây ở trong trường thì ngoài công tác giảng dạy ra.
Tôi làm công tác nghiên cứu khoa học để thực hiện các cái đề tài. Thì với tư duy ở trong cái thời gian đang giảng dạy là tư duy trên cái nền công nghệ thông tin. Thế khi mà về bên tổ dân phố tham gia, các anh vận động tham gia làm công tác tổ dân phố thì tôi thấy là nó có rất nhiều công việc.
Mà cái tư duy của các anh ấy vẫn đang là tập trung vào là sổ sách.
Chính vì thế mà tôi nghĩ là tại sao mình không lại ứng dụng cái thông tin, công nghệ thông tin mình học được rồi.
Vào trong cái công nghệ, trong cái việc quản lý tổ dân phố.
Thế là tôi bắt đầu làm.
Và thực chất mà nói thì cái công việc quản lý ở các cái tổ dân phố hiện nay nó còn đang yếu.
Bởi vì là những người đang quản lý tổ dân phố hiện nay có cái tuổi từ 70 trở lên.
Và những người có tuổi 70 trở lên.
Thì cái việc chấp nhận hay là việc tiếp nhận công nghệ thông tin là nó còn ít.
Chính vì thế mà tôi nghĩ là cần áp dụng công nghệ thông tin vào để xử lý nó tốt hơn.
Hiện bản đồ số về dữ liệu dân cư trên địa bàn tổ dân phố số 7.
Phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã hoàn thiện khá đầy đủ.
Qua quá trình vận hành bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực.
Chỉ bằng một vài thao tác đơn giản trên máy tính.
Cơ quan chức năng có thể quan sát được đường đi lối lại.
Nhà dân có mấy tầng, có mấy hộ.
Có bao nhiêu khách thuê trọ.
Hay năm nay có bao nhiêu người đến tuổi nghĩa vụ quân sự.
Chỉ cần gõ máy tính, ngay lập tức các thông số cần tìm sẽ hiển thị ra.
Thì cái này thì nó được rất nhiều việc.
Tôi nói ví dụ là hàng năm thì cái ông tổ đội trưởng là phải đi làm cái việc là.
Động viên các gia đình mà có con đến tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự để cho cháu đi khám.
Thế mà một cái tổ dân phố đông.
Hàng trên 400 hộ gia đình, mỗi một lần xem xét thì có khoảng độ 40-50 thanh niên đến cái tuổi đi khám nghĩa vụ quân sự.
Thế thì bây giờ mà làm như thế thì rất là lâu nếu như theo cái cách cũ, tức là.

Hiện nay chúng tôi đã xây dựng cái dữ liệu dân cư rồi, thì trong đó là có tất cả họ tên rồi là con nhà ai, rồi là sinh năm bao nhiêu, ngày tháng năm sinh.
Là có đầy đủ. Thế và khi mà chúng tôi cần tìm các cháu sinh từ năm năm này đến năm này chẳng hạn.
Thì là gõ vào máy tính thì là ra, có thể in ra luôn được toàn bộ cái kết quả đấy.
Như vậy là mình không phải mất thì giờ tìm kiếm nó lâu.
Thông tin về từng cá nhân, hộ gia đình có những biến động cũng được bản đồ số này cập nhật liên tục 6 tháng một lần.
Bên cạnh đó, với việc bản đồ này liệt kê hiện trạng chi tiết từng con ngõ, góc nhà.
Nên khi có trường hợp cháy nổ.
Xảy ra, cơ quan chức năng cũng có thể.
Dễ dàng biết được thông tin lối thoát hiểm.
Cũng như địa điểm có nước.
Để chữa cháy.
Tổ dân phố số 7.
Là một tổ dân phố có đông dân cư.
Trên 400 hộ.
Trong tổ dân phố số 7.
Xuất phát từ nhu cầu quản lý.
Trong tổ dân phố, các đồng chí.
Tổ trưởng, bí thư chi bộ, cấp ủy chi bộ.
Tổ dân phố số 7 đã nghiên cứu.
Thì viết ra một cái bản đồ số.
Để giúp cho tổ dân phố.
Cũng như là trong công tác quản lý dân cư.
Những dữ liệu dân cư trong tổ dân phố.
Để trong quản lý.
Và hoạt động trong tổ dân phố.
Được tốt hơn và quản lý dân cư chặt chẽ hơn.
Hiện các cán bộ tại tổ dân phố số 7.
Phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đang tích cực nhân rộng mô hình này.
Tới các tổ dân phố trên địa bàn.
Bằng cách cài đặt phần mềm và hướng dẫn.
Sử dụng cho các cán bộ quản lý.
Tại địa bàn đó.
Thì theo tôi nghĩ như thế này.
Về cái chuyện sử dụng công nghệ thông tin trong.
Trong quản lý tổ dân phố.
Và sinh hoạt tri bộ.
Nó là sự tất yếu.
Và cái xu thế đó là cái xu thế.
Mà khi mà chính phủ điện tử.
Thì phải điện tử ngay từ ở dưới.
Chứ cho nên là tất cả những thông tin.
Mà nó truyền từ dưới chi bộ đi lên.
Là phải bắt đầu từ các cái cơ sở.
Cho nên nếu chúng ta ở dưới này.
Chúng ta bỏ trống, chúng ta không làm.
Thì dần dần nó sẽ ở trên.
những cái thông tin truyền lên trên
Nó chậm và cái thứ hai nó không chính xác.
Chính vì thế mà tôi nghĩ là.
Là.
Cần phải một mặt là phải làm.
Làm tích cực, vận động mọi người làm.
Mặt thứ hai là phải phổ cập.
Những cái gọi là tin học cơ bản.
Cho tất cả những cái đồng chí.
Ít là trước hết là cho các đồng chí cán bộ.
Sau đó dần dần cho những cán bộ chủ chốt.
Có thể là tiếp cận được và sử dụng được.
Từ khi ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào xây dựng cơ sở dữ liệu dân cư.
Ở tổ dân phố.
Đã mang lại rất nhiều thuận lợi.
Lợi ích thiết thực cho cộng đồng xã hội.
Nâng cao hiệu quả hoạt động.
Trong thực hiện xây dựng chính quyền điện tử.
Ở quận Bắc Từ Liêm.
Đây chính là cầu nối.
Để tiến tới xây dựng công dân điện tử.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư hiện đại hóa nền hành chính công.
Tại Việt Nam.
chương trình truyền động truyền thông
Tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng.
Tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.